Ngày 22 tháng 7 tại Hà Nội, Tổng công ty Điện lực miền Bắc vừa tổ chức lễ công bố quyết định bổ nhiệm cán bộ lãnh đạo quản lý tổng công ty.
Theo đó, bà Đỗ Nguyệt Ánh, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Điện lực miền Bắc sẽ được bổ nhiệm giữ chức vụ thành viên Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Tổng Công ty.
Ông Thiều Kim Quỳnh sẽ không kiêm nhiệm chức tổng giám đốc, chỉ đảm nhiệm chức vụ chủ tịch hội đồng thành viên.
Cũng trong dịp này, EVN NPC công bố quyết định ông Hồ Mạnh Tuấn, Phó Tổng Giám đốc và ông Vũ Thế Nam, trưởng ban tổng hợp của EVN NPC giữ chức thành viên Hội đồng thành viên EVN NPC.
Ông Bùi Lê Cường, Giám đốc Ban Quản lý Dự án lưới điện thuộc EVN NPC, giữ chức thành viên Hội đồng thành viên EVN NPC.
Đây là đợt bổ sung nhân sự chủ chốt lớn nhất trong khoảng 5 năm trở lại đây ở Tổng công ty Điện lực miền Bắc.